Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chiến lược phát triển ngành cơ khí Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Mục tiêu tổng quát đến năm 2035, ngành cơ khí Việt Nam được phát triển với đa số các chuyên ngành có công nghệ tiên tiến.
Chất lượng sản phẩm đạt tiêu chuẩn quốc tế, tham gia sâu hơn nữa vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả, cạnh tranh bình đẳng trong hội nhập quốc tế.
Đội ngũ lao động chuyên nghiệp, có kỷ luật và có năng suất cao.
Chủ động trong các khâu nghiên cứu, thiết kế chế tạo sản phẩm cơ khí.
Cơ bản đáp ứng được nhu cầu sản phẩm cơ khí của thị trường trong nước.
Về xuất khẩu, giai đoạn đến năm 2020, sản lượng xuất khẩu đạt 35% tổng sản lượng ngành cơ khí.
Giai đoạn đến năm 2030 đạt 40%, đến năm 2035 đạt 45% tổng sản lượng ngành cơ khí.
Cụ thể, đến năm 2025, tập trung phát triển một số phân ngành cơ khí ô tô.
Máy nông nghiệp, thiết bị công trình, thiết bị công nghiệp và thiết bị điện.
Có khả năng đáp ứng cơ bản các yêu cầu của nền kinh tế và một phần xuất khẩu.
Đội ngũ lao động ngành cơ khí cơ bản có đủ trình độ, đáp ứng nhu cầu của nền sản xuất hiện đại.
Sau năm 2025, hình thành một số tổ hợp nhà thầu tư vấn và chế tạo.
Có khả năng làm chủ công tác thiết kế, chế tạo nhóm thiết bị phụ, gói thầu EPC của các công trình công nghiệp.